Tính cho đến ngày hôm nay, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã cơ bản hoàn thành việc sắp xếp bố trí nơi ăn nghỉ trong vòng 14 ngày cho 250 công dân từ Trung Quốc trở về theo chỉ tiêu do Bộ Quốc phòng giao.
Một đơn vị thuộc quân khu 4 đóng trên địa bàn cũng đã hoàn tất việc chuẩn bị để đón tối đa 200 người theo diện này.
Xác định số công dân này là những người khỏe mạnh, nên bên cạnh thu xếp chu đáo chỗ ăn ở, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Thừa Thiên Huế còn chú ý lắp đặt thêm các phương tiện nghe nhìn Internet để bà con được nghỉ ngơi, sinh hoạt, liên lạc với gia đình.